Mặc dù cả nước vẫn đang tiếp tục thống kê số ca mắc mới COVID-19, nhưng hiện Bình Dương tạm thời ngưng công bố số ca mỗi ngày.
Vì theo đánh giá của giới chuyên môn, không còn phù hợp trong tình hình mới, mặc dù số ca mắc Covid-19 ở Bình Dương có xu hướng tăng cao.
Theo ngành y tế Bình Dương, hiện số lượng ca mắc Covid-19 không đánh giá đúng tình hình thực tế.
Chỉ phù hợp để phân tích, đánh giá làm căn cứ để đưa ra các giải pháp phù hợp hơn.
Do đó, Bình Dương tạm thời ngưng công bố số ca mắc mỗi ngày.
Thay vào đó, tập trung vào việc nâng cao chất lượng trong chăm sóc sức khỏe, giảm tỷ lệ F diễn biến nặng và tử vong.
Đại diện Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho hay, ca mắc Covid-19 tăng cao trên địa bàn và để ứng phó phù hợp với thực tế.
Địa phương thay đổi chiến lược.
Theo đó, ngành y tế phối hợp với các địa phương chủ động nâng cao chất lượng điều trị COVID-19 ở các tầng.
Kết hợp với chăm sóc F tại nhà, bảo đảm sẵn sàng đủ thuốc, oxy, vật tư chống dịch, vật tư xét nghiệm ở các tuyến.
Bên cạnh đó, trên tinh thần thích ứng, linh hoạt, sống chung an toàn với dịch bệnh COVID-19.
Ngành chức năng Bình Dương thực hiện quản lý chặt nhóm nguy cơ cao, tổ chức rà soát, lập danh sách.
Thống kê tất cả những người thuộc nhóm nguy cơ cao, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Tình trạng bệnh nền đang được điều trị, tình trạng sức khỏe, nhu cầu hỗ trợ nhằm giảm tỷ lệ tử vong và biến chứng nặng.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Chương, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương nhìn nhận.
Người dân được tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 có tác dụng rất lớn trong việc giảm thiểu các biến chứng và nguy cơ tử vong.